Theo thông tin từ Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, tối qua, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển ma túy với số lượng lớn trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Như vậy, đây là vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn thứ hai mà thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá được trong vòng hơn một tuần qua.
Theo thông tin ban đầu, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, các lực lượng phối hợp của Công an thành phố Hồ Chí Minh gồm cảnh sát giao thông, tổ công tác 363.
Phát hiện một xe bán tải chạy hướng từ huyện Củ Chi về Hóc Môn có biểu hiện nghi vấn nên phát tín hiệu dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra đã phát hiện số lượng lớn ma túy nghi là heroin được cất giấu trên xe.
Thông tin ban đầu, số lượng ma túy bị thu giữ rất lớn. Hiện lực lượng chức năng đang kiểm đếm và giám định, sau đó sẽ công bố chính xác số lượng tang vật.
Công an thành phố đang khẩn trương đấu tranh với đối tượng liên quan và tiến hành truy xét mở rộng vụ án.
Trước đó vào ngày 20 tháng 3, Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp các lực lượng chức năng đã triệt phá thành công vụ vận chuyển 300 kg ma túy đá từ Lào qua cửa khẩu quốc tế Bờ Y về Thành phố Hồ Chí Minh.